Dù 6 lọ thuốc đặc hiệu BAT đã về đến thành phố Hồ Chí Minh tối hôm qua, nhưng một bệnh nhân ngộ độc botulinum.
Trong chùm ca ngộ độc vừa xảy ra tuần trước đã tử vong.
Hai bệnh nhân còn lại điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy đều trong tình trạng nguy kịch.
Thông tin này đã được các bệnh viện xác nhận với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay, ngày 25 tháng 5.
Theo thông tin từ Bệnh viện Nhân dân Gia Định, người bệnh được xác định ngộ độc botulinum type A.
Là một trong những tuyếp rất nặng, nhận định nguy cơ tử vong cao.
Vào lúc 20 giờ tối qua, bệnh viện đã tiếp nhận thuốc giải độc tố botulinum từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Nhưng do người bệnh suy hô hấp phải thở máy, yếu tứ chi, cơ hô hấp, sốt cao liên tục, không đáp ứng thuốc hạ sốt.
Kèm mạch nhanh và huyết áp tụt dần là biến chứng nặng do độc tố đã ảnh hưởng đến hệ thần kinh tự chủ.
Bệnh nhân được hồi sức tích cực chuyên sâu nhưng không đáp ứng điều trị và tử vong.
Tối ngày 24 tháng 5, 6 lọ thuốc đặc hiệu BAT giải độc botulinum đã được Cục Quản lý Dược Bộ Y tế chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là số thuốc được WHO viện trợ khẩn cấp.
Ba bệnh viện có bệnh nhân đang điều trị ngộ độc botulinum đã tiếp nhận thuốc.
Cụ thể, Bệnh viện Chợ Rẫy nhận 2 lọ, Bệnh viện Nhân dân Gia Định nhận 1 lọ, 3 lọ còn lại được Bệnh viện Nhi Đồng 2 tiếp nhận.
Cũng trong sáng, Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết dù đã tiếp nhận hai lọ BAT nhưng hai bệnh nhân đang điều trị tại.

Sẽ không được chỉ định dùng thuốc vì tình trạng sức khỏe thực tế không còn cho phép.
Hiện các bệnh nhân đã liệt cơ hoàn toàn, đang được nuôi dưỡng, thở máy và chăm sóc tích cực.